Việc chi trả bồi thường và hỗ trợ các tỉnh bị sự cố môi trường biển phải công khai.
Minh bạch, không để sót lọt cũng như không để xảy ra tiêu cực tham nhũng.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Tại cuộc họp lần thứ 10 của Ban chỉ đạo khắc phục sự cố môi trường biển miền Trung diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nêu rõ, đến nay, về cơ bản hoàn thành việc bồi thường.
Các dự án đang được triển khai, chỉ còn 3% chi trả bồi thường chưa xong vì lý do khách quan.
Đến thời điểm kết thúc mà chưa chi trả xong thì gửi ngân hàng để khi nào bà con trở về thì chi trả.
Việc chi trả bồi thường và hỗ trợ cho bà con không chỉ đúng quy định mà còn phải tạo sinh kế.
Ổn định cuộc sống cho nhân dân. Do đó cần tập trung xây dựng hạ tầng, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Để ổn định, thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội, kịp thời phát hiện, đấu tranh và xử lý nghiêm.
Các phần tử kích động, gây rối làm mất an ninh trật tự. Phó Thủ tướng đề nghị các tỉnh hoàn thành.
dứt điểm việc chi trả trong tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Hiện Bộ Tài nguyên và Môi trường đã trình và được Chính phủ phê duyệt dự án xây dựng hệ thống.
Quan trắc và cảnh báo môi trường 4 tỉnh miền Trung và hướng dẫn các địa phương triển khai thực hiện.
Đồng thời đã thực hiện việc quan trắc môi trường tại 4 tỉnh miền Trung, gửi kết quả cho Ủy ban nhân dân 4 tỉnh.
Và công bố trên các phương tiện truyền thông về hiện trạng môi trường biển sau một năm xảy ra.
Sự cố môi trường, tổ chức các đoàn kiểm tra thực hiện công trình bảo vệ môi trường, phục vụ giai đoạn.
Vận hành đối với dự án khu liên hợp gang thép và cảng Sơn Dương giai đoạn 1 của công ty Formosa ngày 24 tháng 9.